Một tài xế thuê người lái xe cứu thương chở 6 người về quê ở Nghệ An, Hà Tĩnh, khi qua chốt kiểm soát dịch ở Đồng Nai thì bị phát hiện.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Đoàn Mạnh Thắng, 49 tuổi, ngụ phường Xuân Thanh, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Và Trương Đình Cường, 26 tuổi, ngụ thành phố Dĩ An, Bình Dương về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Ngày 20 tháng 9, Công an huyện Xuân Lộc phát hiện một xe cấp cứu thả 6 người xuống gần chốt đèn đỏ, ngã ba giữa quốc lộ 1A và đường Bảo Hòa, ấp Chiến Thắng, xã Bảo Hòa, rồi quay đầu chạy về hướng thành phố Long Khánh.
Nghi ngờ số người trên đi từ vùng dịch về nên công an xã Bảo Hòa đã phối hợp với trạm y tế xã yêu cầu khai báo y tế.
Qua đó phát hiện nhóm người này đi từ vùng dịch tp hcm về quê nên giữ lại xác minh.
Qua làm việc, lái xe cấp cứu là Đoàn Mạnh Thắng thừa nhận.
Đã thỏa thuận với Trương Đình Cường lợi dụng xe cấp cứu được giao quản lý để chở 6 người qua chốt kiểm soát dịch với giá 2 triệu đồng.
Công an huyện Xuân Lộc đã lập biên bản đối với Thắng và Cường về các hành vi vi phạm quy định pháp luật.
Đồng thời, lực lượng chức năng yêu cầu Trương Đình Cường đưa 6 người trở lại nơi xuất phát.